Thực hiện công tác chỉnh trang đô thị hàng năm, vừa qua công ty điện lực thành phố Đà Nẵng đã tổ chức đợt ra quân dọn dẹp cáp viễn thông không xác định được chủ sở hữu trên địa bàn thành phố. Năm
Năm 2019, Công ty Điện lực thành phố Đà Nẵng đã thực hiện 30 km, đồng thời xử lý hơn 130 vị trí điểm đen cáp thông tin tại các khu dân cư, ngõ hẻm. Trước khi thực hiện công tác chỉnh trang, đơn vị thông báo bằng văn bản.
Tuy nhiên, việc chấp hành của các đơn vị kinh doanh cáp vẫn đang còn hạn chế. Bên cạnh đó, người dân cũng thường xuyên thay đổi nhà cung cấp mạng, gây khó khăn cho công tác quản lý cáp.
Đối với các nhà mạng treo, kéo sai quy định trên cột điện gây mất mỹ quan đô thị, dễ dẫn đến nguy cơ cháy nổ, đơn vị sẽ phối hợp với Sở Thông tin và Truyền thông tiến hành lập biên bản hiện trường, yêu cầu đơn vị thi công thu hồi cáp treo sai quy định.
Đối với dây cáp không xác định chủ sở hữu, đơn vị sẽ tiến hành tiêu hủy sau khi thu hồi.